Trước tình hình hàng nghìn hecta lúa đông xuân chuẩn bị vào kỳ thu hoạch của nông dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bị thiệt hại do mưa lớn kết hợp với chiều cường dâng cao trong mấy ngày qua.
Thì vào sáng ngày 29 tháng 4, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã chỉ đạo điều động trên 500 cán bộ chiến sĩ.
Các đơn vị để giúp nhân dân các địa phương tỉnh Thừa Thiên Huế thu hoạch lúa mùa bị ngã đổ và chìm ngập trong nước.
Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã điều động 400 cán bộ chiến sĩ bộ đội thường trực.
Dân quân tự vệ của tỉnh Thừa Thiên Huế và trên 200 cán bộ chiến sĩ của sư đoàn 96.
Trực tiếp đến các xã của ba huyện Phong Điền, Quảng Điền.
Để giúp nhân dân gặt lúa mùa bị ngã đổ, chìm ngập trong nước từ 2 đến 3 mét.
Với phương châm khẩn trương nhất, hiệu quả nhất, ngay sau khi có mặt tại địa phương.
Cán bộ chiến sĩ của các đơn vị quân khu 4 đã nhanh chóng tản về các hộ gia đình.
Để tiến hành thu hoạch lúa mùa bị đổ dạp và bị ngâm nước.
Trong ngày hôm nay, hàng chục hecta lúa bị ngập của nhân dân đã được thu hoạch kịp thời.
Giảm thiệt hại thấp nhất cho bà con nông dân.